Tiếp đại sứ Italia, ông Antonio Alessandro đến chào xã giao, Thủ tướng cho rằng.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao cách đây hơn 45 năm, nhất là khi thiết lập đối tác chiến.
Lược vào năm 2013, quan hệ hai nước ngày càng phát triển. Năm ngoái, hai nước đã tổ chức kỷ niệm.
Năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao với nhiều hoạt động sôi nổi, với quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Thủ tướng mong đại sứ Antonio Alessandro trong nhiệm kỳ này của mình đóng góp thiết thực vào.
Việc thúc đẩy hợp tác Việt Nam Italia, nhất là hợp tác kinh tế, đầu tư, thương mại khi mà tiềm năng còn.
Rất lớn. Kim ngạch thương mại song phương đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018 và có thể tăng hơn nữa.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, Đại sứ Antonio Alessandro cam kết sẽ thúc đẩy hơn.
Nữa quan hệ hợp tác hai nước, nhất là thương mại đầu tư. Ông cho biết, đại sứ quán đang tích cực.
Tham gia chuẩn bị cho đối thoại cấp cao về quan hệ kinh tế Italia ASEAN sẽ được tổ chức tại Hà.
Nội trong năm nay. Khi đó một đoàn doanh nghiệp lớn của Italia sẽ sang Việt Nam. Ông bày tỏ cảm ơn.
Chính phủ Việt Nam tạo điều kiện cho việc tổ chức cuộc đối thoại này. Ông cũng nhất trí, kim ngạch.
Thương mại song phương đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ là mức cao, song tiềm năng còn rất lớn. Hiện tại có khoảng.
100 doanh nghiệp Italia đầu tư kinh doanh tại Việt Nam và nhiều doanh nghiệp đang có ý định mở rộng hoạt.
Động tại Việt Nam. Ông cho biết trong nhiệm kỳ của mình tại Việt Nam sẽ nỗ lực thúc đẩy đường bay.
Thẳng Việt Nam Italia. Ông mong muốn chính phủ Việt Nam quan tâm hỗ trợ việc thiết lập đường bay.
Thẳng giữa hai nước và cho biết Italia dự kiến dành nguồn vốn hỗ trợ phát triển cho Việt Nam.
Trong một số lĩnh vực như môi trường, đào tạo, năng lượng. Thủ tướng cho rằng chưa thể hài lòng.
Trước con số 5 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại song phương, bởi đây chỉ mới là kết quả bước đầu. Con.
Số này có thể tăng lên nữa. Thủ tướng cũng cho rằng hiệp định EVFTA là rất cần thiết cho quan hệ hợp.
Giữa Việt Nam và châu Âu, trong đó có Italia. Thủ tướng mong muốn Italia ủng hộ để hiệp định này sớm được phê chuẩn.